Iran được cho là sẽ sử dụng các loại vũ khí chưa từng được sử dụng trước đây để bắt đầu đợt tấn công thứ hai chống lại Israel.
Một quan chức Iran đã tiết lộ với Al Jazeera về kế hoạch tấn công Israel lần thứ hai sau cuộc tập kích hôm 13 tháng 4 vừa qua.
Ngay lập tức, cơ quan báo chí này đăng tải lên mạng xã hội X.
Khẩn cấp, một quan chức Iran nói với Al Jazeera, chúng tôi sẵn sàng cho phản ứng cấp độ thứ hai thông qua các loại vũ khí chưa từng được sử dụng trước đây trong cuộc xung đột với Israel.
Trong lúc đó, Israel vẫn chưa có động thái đáp trả Iran.
Sáng hôm 16 tháng 4, nội các Israel tiếp tục bàn về phản ứng cuộc tập kích của Iran sau khi cuộc họp đầu tiên chưa thống nhất với phương án đáp trả.
Theo Channel 20 News, Israel muốn tấn công Iran mà không gây ra một cuộc chiến tranh toàn diện.
Trước đó, trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin, Bộ trưởng Quốc phòng Israel Yoav Gallant cũng gợi mở đến khả năng thành lập liên minh quốc tế và liên minh chiến lược nhằm chống lại các mối đe dọa từ Iran.
Tuy nhiên, ngay sau khi cuộc tập kích vào Israel nổ ra, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thông báo với Thủ tướng Benjamin Netanyahu rằng Washington sẽ không tham gia bất kỳ cuộc phản công nào chống lại Iran và cũng không ủng hộ điều này.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cũng cho biết.
Mỹ đã phối hợp với các đồng minh trong khu vực để tìm cách ngăn chặn leo thang xung đột.
Ông Blinken nói thêm.
Chúng tôi không tìm cách leo thang, nhưng sẽ tiếp tục hỗ trợ việc phòng thủ của Israel và bảo vệ nhân viên của chúng tôi trong khu vực.
Cũng trong hôm 16 tháng 4, nhà phân tích chính trị Syed Mohammed Maradi của Đại học Tehran cũng tuyên bố.
Cuộc tấn công của Iran vào tuần trước đã thành công trong việc do thám sức mạnh quân sự của Israel.
Iran biết những máy bay không người lái UAV sẽ.
Bị bắn hạ. Nhưng chúng chỉ là mồi nhử khiến Israel và các đồng minh bộc lộ sức mạnh phòng không của họ.
Ông Maradi cũng tiết lộ quân đội Iran đã lên kế hoạch tấn công đợt hai.
Trong lúc Israel vẫn đang lựa chọn phương pháp phản ứng phù hợp.
Nếu Iran thực sự muốn tấn công Israel, cuộc tấn công đó sẽ gấp 10 lần cuộc tập kích hôm 13 tháng 4.
Iran có số lượng lớn các căn cứ tên lửa dưới lòng đất và đang chuẩn bị cho giai đoạn tấn công tiếp theo.
Việc Iran tấn công trả đũa Israel.
Sau vụ không kích đại sứ quán Iran tại Damascus, Syria.
Đang làm dấy lên những lo ngại về xung đột lan rộng ở Trung Đông.
Theo giới quan sát, vụ đánh bom vào khu vực đại sứ quán Iran ở Damascus hôm 1 tháng 4.
Tình nghi do các máy bay chiến đấu của Israel tiến hành.
Là một bước ngoặt kịch tính trong cuộc đối đầu dài dẳng lâu nay giữa hai nước.
Tel Aviv hiện vẫn chưa lên tiếng nhận trách nhiệm.
Nhưng Bộ Quốc phòng Mỹ xác nhận Israel đứng sau vụ tập kích này.
Suốt nhiều thập kỷ qua, cả Tehran.
Và Tel Aviv đã có vô số hoạt động chống lại nhau trong cả thế giới thực và thế giới ảo.
Chúng bao gồm những vụ tấn công mạng.
Hoạt động hỗ trợ các lực lượng ủy nhiệm.
Nhiều cuộc không kích và bắn giết có chủ đích.
Gây thiệt hại cho cả đôi bên.
Tuy nhiên, vụ tấn công đại sứ quán ở Damascus đặc biệt nghiêm trọng.
Vì khiến hai vị tướng và năm sĩ quan khác.
Thuộc lực lượng đặc nhiệm Quds trong quân đoàn vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran thiệt mạng.
Lực lượng Quad là lực lượng tác chiến độc đáo.
Đã hỗ trợ các nhóm ủy nhiệm của Tehran và các đối tác khu vực.
Bằng tiền bạc, vũ khí và trang thiết bị trong nhiều thập kỷ.
Trong lịch sử của mình.
Lực lượng Quad chưa bao giờ mất nhiều sĩ quan đến vậy trong một vụ tấn công của đối thủ.
Ngay cả khi vụ tập kích của Mỹ hồi tháng 1 năm 2000.
Nhằm vào chỉ huy lực lượng Quad lúc đó.
Tướng Qasem Soleimani cũng không hạ sát các thành viên cấp cao của tổ chức.
Ngoài ông Soleimani.
Hơn nữa, chuẩn tướng Mohammed Zahedi.
Vị tư lệnh lực lượng Quad.
Vừa thiệt mạng trong vụ tấn công ngày 1 tháng 4.
Đang trực tiếp quản lý các mối quan hệ của Quân đoàn Vệ binh Cách mạng Hồi giáo Iran.
Với nhóm vũ trang Hezbollah ở Lebanon.
Chính phủ Syria và các nhóm dân quân người Hồi giáo Shiite ở quốc gia đó.
Phong trào Hồi giáo Hamas và nhóm thánh chiến Hồi giáo Palestine.
Tự xưng ở dải Gaza và bờ Tây.
Ngay sau vụ tấn công đại sứ quán ở Damascus.
Các quan chức Iran, trong đó có lãnh đạo tối cao Ayatollah Khamenei.
Đã công khai đổ lỗi cho Israel.
Và thề sẽ trả thù.
Ngoại trưởng Iran Hossein Amir nhấn mạnh.
Chúng tôi coi hành động gây hấn này đã vi phạm mọi chuẩn mực ngoại giao và điều ước quốc tế.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã hoàn toàn mất cân bằng tinh thần.
Do những thất bại liên tiếp ở Gaza.
Và việc ông ta không đạt được các mục tiêu theo chủ nghĩa phục quốc Do Thái của mình.
Từ quan điểm của Israel.
Mặc dù không thừa nhận đứng sau vụ việc.
Nhưng phát ngôn viên của lực lượng phòng vệ Israel IDF.
Chuẩn đô đốc Daniel Hagari tuyên bố.
Tòa nhà bị trúng không kích không phải là cơ sở ngoại giao.
Mà là địa điểm các quan chức của lực lượng Quad gặp gỡ các đối tác của họ trong khu vực.
Để thúc đẩy các hoạt động chống lại Israel.
Lý lẽ này của Israel đã không nhận được sự ủng hộ của nhiều nước.
Các hãng thông tấn trích dẫn lời một số quan chức Mỹ giấu tên từng nhận định.
Tehran có thể phát động chiến dịch trả đũa Israel.
Sau khi tháng ăn chay Ramadan của người Hồi giáo kết thúc vào ngày 11 tháng 4.
Tờ Wall Street Journal của Mỹ tối ngày 11 tháng 4 thậm chí đưa tin.
Iran đang chuẩn bị cho một cuộc tấn công trực tiếp vào miền Nam hoặc miền Bắc Israel.
Trong vòng 24 đến 48 giờ tới.
Tel Aviv tuyên bố đang trong tình trạng cảnh giác cao độ.
Và sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống xảy ra.
Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm 10 tháng 4 đã nhắc lại cam kết sắt đá.
Về việc sẽ bảo vệ Israel trong trường hợp nước này.
Bị Iran cùng các tổ chức vũ trang thân cận tấn công.
Song Washington cũng đồng thời cử phái viên Trung Đông liên lạc với chính phủ các nước trong khu vực.
Như Ả Rập Xê Út, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Qatar và Iraq.
Để đề nghị họ tác động và hối thúc Iran kiềm chế.
Trong bối cảnh cuộc chiến trong bóng tối kéo dài hàng thập kỷ giữa Iran và Israel.
Vẫn chưa bùng phát thành xung đột quy mô lớn hơn.
Triết lý của Tehran cho đến nay luôn là đáp trả tương xứng.
Nhưng có chừng mực nhằm cố gắng tránh leo thang xung đột.
Tờ The Conversation dẫn lời Jeff Ali, cựu quan chức chống khủng bố cấp cao Mỹ.
Hiện là chuyên gia an ninh quốc gia tại Đại học Michigan.
Lưu ý. Dù nhà lãnh đạo tối cao Iran Khamenei hôm 10 tháng 4 quả quyết Israel sẽ bị trừng phạt.
Nhưng quốc gia Hồi giáo thường sẽ đợi nhiều ngày, nhiều tuần hoặc thậm chí nhiều năm trước khi ra tay.
Một nguồn tin thân cận tình báo Mỹ tiết lộ với hãng thông tấn Reuters.
Rằng trong chuyến công du Oman ngày 7 tháng 4.
Ngoại trưởng Iran Hossein Amirabdollahian đã ngầm truyền một thông điệp tới Washington.
Rằng Tehran sẽ đáp trả Israel theo cách có kiểm soát.
Tránh leo thang tình hình và sẽ không hành động vội vàng.
Cũng theo các nguồn thạo tin, ông Amiradov Lahian đã cho thấy.
Iran sẵn sàng giảm căng thẳng nếu các yêu cầu của nước này được đáp ứng.
Bao gồm cả một lệnh ngừng bắn lâu dài ở giải Gaza.
Song Tel Aviv đã bác bỏ đòi hỏi này vì muốn tiêu diệt Hamas.
Nhóm được Tehran hậu thuẫn đã gây ra vụ đột kích đẫm máu vào lãnh thổ Israel hồi tháng 10 năm ngoái.
Và châm ngòi nổ cho giao tranh ở Gaza suốt hơn 6 tháng qua.
Iran cũng tìm cách khôi phục các cuộc đàm phán với Mỹ.
Về chương trình hạt nhân gây tranh cãi của họ.
Quá trình thương lượng đó đã bị đình trệ trong gần 2 năm qua.
Khi cả hai bên đều cáo buộc nhau đưa ra những điều yêu cầu vô lý.
Các nhà phân tích đánh giá thông điệp ngoại giao trên ám chỉ cách tiếp cận thận trọng của Iran.
Trước khi nước này cân nhắc đáp trả vụ tấn công ngày 1 tháng.
Theo cách vừa khẳng định được sức mạnh răn đe và uy tín trước các đồng minh trong khu vực.
Vừa tránh lôi kéo Mỹ vào cuộc đối đầu với Israel.
Truyền thông Israel và các nhà bình luận quốc tế đã nêu ra một loạt kịch bản trả đũa của Iran.
Từ sử dụng các lực lượng ủy nhiệm như Hamas ở Gaza, Hezbollah ở Lebanon.
Lực lượng nổi dậy Houthi ở Yemen, các nhóm dân quân ở Syria hay Iraq.
Cho đến các vụ tấn công trực tiếp của quân Tehran bằng tên lửa và máy bay không người lái vào lãnh thổ Israel.
Hoặc các cơ sở ngoại giao của Tel Aviv ở nước ngoài.
Tuy nhiên, tất cả các biện pháp này đều tiềm ẩn các rủi ro kèm theo.
Giới quan sát đều thống nhất rằng trong trường hợp Iran hiện thực hóa tuyên bố trừng phạt Israel.
Đây nhiều khả năng sẽ không còn là cuộc xung đột giữa hai nước.
Mà còn kéo theo sự tham gia của những quốc gia khác có lợi ích lớn ở Trung Đông, bao gồm cả Mỹ.
Khi đó, lửa xung đột chắc chắn sẽ lan rộng hơn nữa ở một khu vực vốn đã đầy bất ổn.